Dưới 16 tuổi, nghiện chơi game nên năm đối tượng đã tụ tập cùng nhau sống chung.
Và vì thiếu tiền thuê nhà trọ và tiêu xài đã rủ nhau đi cướp.
Điều đáng nói là các đối tượng chủ yếu nhắm vào các nạn nhân là nữ giới.
Và dùng hung khí để đe dọa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, Hà Nội đã nhanh chóng xác lập chuyên án.
Bắt giữ nhóm đối tượng này nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Nhận được đơn tố cáo của bị hại, đội cảnh sát hình sự.
Công an huyện Đông Anh đã nhanh chóng triển khai phương án, bắt giữ 5 đối tượng trong ổ nhóm cướp tài sản.
Gồm Hoàng Ngọc Gia Bảo, Nguyễn Ba Thắng, Hoàng Minh Quân, Tô Quang Huy và Phạm Việt Long.
Tất cả các đối tượng đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Đông Anh, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Khoảng 2 giờ sáng, cháu đi cướp, cháu là người chặn đầu xe.
Và Long với Thắng cầm kiếm kè cổ.
Huy và cả Quân là người đi trước để theo dõi người.
Có gì thì là báo cho bọn cháu.
Những người bọn cháu nhắm đến là phụ nữ.
Các bạn rủ dê cháu lên Vĩnh Phúc làm, thiếu tiền.
Các bạn rủ cháu về Đông Anh cướp và cháu là người đi cùng.
Đây là lần thứ hai cháu đi cùng với các bạn.
Lần thứ nhất là lúc đi về cháu đã khuyên các bạn rồi nhưng các bạn không nghe.
Để là lần thứ hai.
Cháu vì tất cả đều ở chung một nhà trọ nên là bọn cháu cùng đi.
Theo báo cáo điều tra, các đối tượng đã liên tiếp thực hiện được 3 vụ cướp tài sản.
Để thực hiện được hành vi, các đối tượng táo tợn dùng những hung khí như thế này để dọa bị hại.
Và vũ khí kia là em mượn của một đứa em trong làng.
Tối đến em hay đi chơi, em mượn hai con dao để phòng thân.
Khi bọn em có ý định sinh đi cướp thì hai con dao này dùng để.
Đe dọa người bị hại để cướp đoạt tài sản.
Qua đấu tranh triệt phá cái ổ nhóm cướp tài sản trên thì chúng tôi thấy là cái hành vi của các cháu thì thể hiện một cái việc là rất manh động.
Các cháu có thể là thấy người đi đường mà có cái việc là đi một mình thì các cháu ngay lập tức là áp sát và là đưa dao ra kề vào cổ nạn nhân để yêu cầu là đưa tài sản.
Nếu không thì sẽ.
Các cháu.
Sẽ thực hiện cái hành vi là đâm chém.
Thời gian qua, lực lượng chức năng đã liên tiếp phát hiện, đấu tranh và bắt giữ các ổ nhóm là thanh thiếu niên vi phạm pháp luật, đặc biệt nổi lên các vụ việc liên quan đến cướp tài sản.
Theo cơ quan công an nhận định, nguyên nhân xảy ra tình trạng này phần lớn do sự quản lý, giáo dục của gia đình, của bậc phụ huynh chưa thật sự sát sao về con em mình, dẫn đến việc các em dễ đua đòi và bị các đối tượng xấu dụ dỗ.
Em thì cũng thật sự là em cũng không thể kèm được cháu mãi, cũng chỉ biết khuyên cháu thôi, vì cháu bây giờ nó thật sự là cũng tuổi ăn tuổi lớn rồi, bây giờ em chỉ biết khuyên cháu thôi, cũng không biết làm cái gì.
Thế như cháu ấy này thì thật sự là em cũng lỗi một phần là do em.
Thật sự em cũng không đổ lỗi cho cháu nữa, bây giờ thật sự là lỗi là phần cho em.
Thật sự là như thế. Vì em cũng.
Vợ chồng nhà em ly thân cũng để ảnh hưởng đến cháu một phần.
Cháu không đi chơi bời ở đâu cả, cháu ở nhà.
Đây là các bạn cứ rủ dê thắng ấy, cứ đến rủ. Đấy, thì là dùng cái là xảy ra thì cháu chỉ đua đàn thôi.
Còn cháu thì từ trước đến nay cháu không nghịch ngợm, cũng không chơi bời gì cả.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vai trò của từng đối tượng, củng cố hồ sơ để xử lý.